Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13 đã cho ý kiến tại tổ và hội trường về luật đấu giá tài sản.
Đa số các đại biểu đều tán thành với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế và nhất trí với nội dung do chính phủ trình.
Tuy nhiên, dự thảo luật vẫn còn một số nội dung khác nhau được các đại biểu quan tâm tại kỳ 2 Quốc hội khóa 14 lần này.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13 đã cho ý kiến tại tổ và hội trường về luật đấu giá tài sản.
Đa số các đại biểu đều tán thành với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế và nhất trí với nội dung do Chính phủ trình.
Tuy nhiên, dự thảo luật vẫn còn một số nội dung khác nhau được các đại biểu quan tâm tại kỳ 2 Quốc hội khóa 14 lần này.

Theo quy định tại điều 2 của dự thảo luật thì tổ chức đấu giá tài sản bao gồm tổ chức đấu giá tài sản, hội đồng đấu giá tài sản, tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ do chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu.
Tuy nhiên, theo khoản 1 điều 18 của dự thảo thì chỉ có hai tổ chức là Trung tâm Dịch vụ bán đấu giá tài sản và doanh nghiệp đấu giá tài sản, trong khi tại khoản 2 điều 65 của dự thảo quy định.
Tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% số vốn điều lệ là do chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu của tổ chức tín dụng. Do vậy, quy định tại khoản 1 điều 18 không thống nhất với điều 60 và 65 của dự thảo. Vì vậy, đại biểu Trịnh Ngọc Phương đề nghị.
Thứ nhất là tôi đồng ý với ý kiến đại biểu Minh vừa rồi, đó là bổ sung điểm C khoản 1 điều 18 là tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ do Chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu của tổ chức tín dụng.
Thứ hai, bổ sung thêm khoản 4 điều 18.
Là việc hành nghề của đấu giá viên quy định tại điểm c khoản 1 điều này được thực hiện theo quy định của luật này và pháp luật về lao động.
Thứ ba là đối với hội đồng đấu giá tài sản sẽ tự giải tán khi việc đấu giá hoàn thành thì chủ tịch hội đồng có quyền trưng tập đấu giá viên của một tổ chức nào đó.
Vì vậy, tôi kiến nghị bổ sung thêm điểm F về nghĩa vụ của đấu giá viên tại khoản 2 điều 19 của dự thảo là thực hiện sự phân công của tổ chức bán đấu giá tài sản theo quyết định trưng tập của Chủ tịch Hội đồng bán đấu giá tài sản.
Thứ tư là sửa đổi bổ sung khoản 12 điều 4 như sau: tổ chức đấu giá tài sản bao gồm trung tâm dịch vụ bán đấu giá tài sản và doanh nghiệp đấu giá tài sản, hội đồng đấu giá tài sản, tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ do chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu của tổ chức tín dụng.
Mặc dù còn một vài ý kiến khác nhau xung quanh luật đấu giá tài sản, nhưng hầu hết các đại biểu đều nhất trí cao với nội dung của dự thảo luật và cho rằng luật đấu giá tài sản phù hợp với tình hình thực tế.